Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh cuối ngày.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 20 giờ và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sau gần 12 giờ đồng hồ truy tìm đối tượng gây ra vụ án giết người xảy ra vào đêm ngày 11 tháng 4.
Tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng là Phạm Thị Hà, sinh năm 1984.
Trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, là đối tượng gây án và bỏ trốn khỏi địa phương.
Bước đầu đấu tranh, Hà khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đối tượng sinh lòng ghét bỏ và nung nấu ý định giết người.
Trước đó khoảng một tuần, đối tượng mua 4 gói thuốc diệt chuột và chuẩn bị sẵn một con dao mang theo người.
Đến tối ngày 11 tháng 4, khi gặp nạn nhân tại ngõ gần nhà, đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn và uống thuốc diệt chuột để tự tử nhưng không thành.
những thông tin antv đã đưa trước đó vào khoảng một h ba mươi đối tượng đã bỏ trốn và uống thuốc diệt chuột để tự tử nhưng không thành
Hôm nay, ngày 12 tháng 4, tại khu đô thị Cẩm Bình, phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Một biệt thự bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, bên trong nhà có hai người, một người giúp việc ở tầng 1 đã kịp thoát ra ngoài.
Còn người phụ nữ là chủ của căn nhà sinh năm 1976 bị mắc kẹt ở tầng trên được giải cứu nhưng đã tử vong.
Đến khoảng 11 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt, không để lây lan ra các khu lân cận.
Nguyên nhân của đám cháy đang được.
Điều tra làm rõ.
Hai đối tượng cùng với 5 bánh heroin vừa bị công an huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Vàng Lao Lừ sinh năm 1985 và Vàng Lao Nhìa sinh năm 1998 cùng chú tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Đã bị bắt giữ vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ 5 bánh heroin có trọng lượng 1.485,8 gram.

Trên 1 triệu đồng cùng một số vật chứng liên quan khác.
Công an thị xã Gò Công vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Thanh Tâm, sinh năm 1989.
Trú tại xã Gò Công về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tâm là đối tượng nghiện ma túy.
Vào ngày 11 tháng 12 năm 2021, Tâm đến trụ ATM của ngân hàng Agribank.
truy nhánh với đối tượng nguyễn thị thanh tâm
Thuộc ấp Kim Liên, xã Long Hòa để sử dụng dịch vụ trên trụ ATM.
Khi ra ngoài, Tâm đã dùng gạch ném vào hai trụ ATM.
làm hư hỏng một tấm kính cường lực bảo vệ màn hình.
Gây thiệt hại 3 triệu đồng.
Sau đó Tâm tiếp tục đến Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Gò Công.
Dùng gạch ném vào máy ATM.
Làm hư hỏng một mặt nhựa khoang kỹ thuật của trụ.
Tài sản thiệt hại trị giá 10 triệu đồng.
Thực hiện quyết định số 471 ngày tám tháng 4.

Về chỉ định nhân sự tham gia đảng ủy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Vào ngày hôm nay, Đảng ủy Công an Trung ương.
Tổ chức công bố quyết định của Bộ Chính trị.
Về công tác cán bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Để kiện toàn Đảng ủy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đủ số lượng.
Đảm bảo cơ cấu, đáp ứng yêu cầu lãnh đạo mọi mặt công tác công an, Bộ Chính trị chỉ định các đồng chí.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tham gia Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đại tá Lê Minh Hà, Phó Chủ nhiệm thường trực.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Đại tá Nguyễn Ngọc Lâm, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Đại tá Lê Ngọc Châu, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tham gia Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020-2025.
Đây là sự quan tâm đặc biệt của Đảng, Nhà nước.
Đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn hiện nay.
Thay mặt Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chúc mừng các đồng chí vừa được Bộ Chính trị chỉ định.
Tham gia Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đây là niềm vinh dự lớn, niềm tự hào.
Nhưng cũng là trách nhiệm rất nặng nề.
Trước nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước tin tưởng giao phó cho các đồng chí.
Đặc biệt tới đây, Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Sẽ tập trung cao độ lãnh đạo chỉ đạo.
Và triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn trên cương vị trọng trách mới được giao.
Các đồng chí vừa được Bộ Chính trị chỉ định tham gia Đảng ủy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Sẽ tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được.
Không ngừng phấn đấu tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức, lối sống.
Nâng cao bản lĩnh chính trị, khiêm tốn học hỏi, cầu thị.
Không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được phân công.
Xây dựng Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đoàn kết, thống nhất, phát huy vai trò lãnh đạo.
Tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt công tác công an.
Nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo, giao nhiệm vụ của đồng chí Bộ trưởng.
Thay mặt các đồng chí được Bộ Chính trị chỉ định tham gia Đảng ủy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Hứa sẽ tiếp tục học tập, không ngừng nâng cao bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức, tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Tích cực học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Luôn nêu cao tinh thần tiền phong, gương mẫu cùng tập thể đảng ủy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương phát huy truyền thống đoàn kết thống nhất.
Đồng thời gương mẫu hoàn thành và thực hiện nghiêm túc các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, các quy trình, quy chế làm việc đã đề ra.
Quan tâm chăm lo xây dựng Đảng bộ các cấp trong Đảng bộ Công an Trung ương.
Trong sạch, vững mạnh, đoàn kết, thống nhất.
Thưa quý vị, việc cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố.
Điều tra một số vụ án hình sự liên quan đến vi phạm trên lĩnh vực y tế.
Tài chính, ngân hàng, chứng khoán hay bất động sản đã được dư luận.
Quần chúng nhân dân đặc biệt quan tâm, đồng tình và ủng hộ.
Tuy nhiên thì lợi dụng việc này, một số đối tượng đã tung những tin đồn.
Tin sai sự thật trên các trang mạng xã hội, gây tác động xấu tới thị trường.
Tài chính chứng khoán của Việt Nam. Và để ổn định thị trường tài chính.
Bộ Công an sẽ xử lý nghiêm hành vi tung tin đồn thất thiệt.
Tin giả vẫn luôn là một căn bệnh.
Gây ảnh hưởng ở bất kỳ lĩnh vực nào. Đối với lĩnh vực chứng khoán.
Bất động sản, tin đồn từ chỗ gây nhiễu loạn hoang mang còn có thể dẫn đến.
Thiệt hại nặng nề cho các doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Đơn cử cuối tháng 1 năm 2022, tin đồn Ủy ban Chứng khoán Tài chính Nhà nước.
Từ chối việc tăng vốn của một số công ty chứng khoán đã khiến nhóm cổ phiếu.
Ngành chứng khoán giảm mạnh giá, chỉ số VN Index giảm sâu hơn 43 điểm.
Rất nhiều các cái nhà đầu tư đã bỏ chạy khỏi.
Nhiều loại hàng hóa, đặc biệt là những cái loại hàng hóa.
Của cái họ FLC và của các cái trái phiếu.
Mà các cái doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp bất động sản.
Và từ đó làm xáo trộn cái thị trường và chúng ta thấy cái VN Index.
Nó đã giảm một cách nhanh chóng từ cái mức tương đối cao hơn 1.000.
Điểm xuống cái mức dưới 1.000.
Thậm chí đến có lúc đến 1.560 điểm.
Đặc biệt sau khi một số lãnh đạo của tập đoàn FLC.
Và Tân Hoàng Minh bị bắt thì mật độ các tin đồn về thị trường chứng khoán.
Xuất hiện ngày càng nhiều hơn, tác động tiêu cực tới tâm lý nhà đầu tư.
Và diễn biến giao dịch trên thị trường. Sắc đỏ thường xuyên áp đảo.
Trên sàn chứng khoán.
Qua rà soát thì chúng tôi thấy là có khoảng hàng trăm những cái group nhóm đó.
Đưa những cái thông tin như vậy và cái việc này nó ảnh hưởng rất là tiêu cực.
Đến cái nhà đầu tư ở trong nước, nhà đầu tư ở nước ngoài.
Đối.
Doanh nghiệp trong nước và nó ảnh hưởng rất là nghiêm trọng.
Tới cái sự ổn định của nền kinh tế đất nước chúng ta.
Đang trong cái đà phục hồi sau Covid hiện nay.
Tác động tiêu cực là điều có thể thấy rõ. Thông tin thất thiệt.
Cũng giống như quảng cáo không đúng hoặc cố tình găm hàng.
Dìm hàng hay làm giá, thổi giá cổ phiếu thì đều được coi là hành vi.
Thao túng thị trường và đều phải chịu sự xử lý nghiêm minh của pháp luật.
Những thông tin sai sự thật mà nếu như.
Người chia sẻ biết là sai sự thật mà chia sẻ trên không gian mạng.
Thì có thể bị xử lý ở mức hình sự nếu gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Và chúng tôi tới đây là chúng tôi sẽ quyết tâm để đưa ra xử lý.
Những cái đối tượng mà đăng những cái thông tin vi phạm.
Gây ảnh hưởng tiêu cực trong dư luận.
Chúng ta đừng nghe những cái thông tin thất thiệt.
Hoặc là những cái lời đồn, hoặc là những cái trào lưu.
Mà của cái đám đông.
Thì lúc đó chúng ta sẽ đỡ bị thiệt hại.
Và ngay cả những cái cổ phiếu hoặc trái phiếu.
Mà chúng ta thấy trong cái thời gian vừa qua.
Nó xuống giá rất nhiều như cổ phiếu FLC chẳng hạn.
Thì nhiều người bán ra.
Nhưng mà sau đó mà thậm chí là cứ tranh nhau bán.
Thì rõ ràng cái cổ phiếu nó xuống rất là sâu.
Nhưng đây chỉ là trách nhiệm của một cá nhân thôi.
Mà người ta xử lý là xử lý một cá nhân hoặc một nhóm.
Trong cái tập đoàn đó.
Và như vậy thì nó không ảnh hưởng đến hoạt động chung của cả tập đoàn.
Cũng như là các thông tin thất thiệt cũng thế.
Thực tế nếu mà các bạn bình tĩnh.
Thì lúc đó chúng ta nhìn nhận nó sẽ chính xác.
Và cái việc mua bán nó sẽ phù hợp.
Và đem lại cái lợi ích tốt hơn cho bản thân chúng ta.
Cũng như đem lại cái sự ổn định cho thị trường.
Hiện Bộ Công an đang chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Thu thập, củng cố tài liệu chứng cứ.
Kiên quyết xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Tất cả những đối tượng có hoạt động đăng tải thông tin thất thiệt.
Chưa được kiểm chứng.
Góp phần tạo môi trường kinh doanh ổn định và lành mạnh.